Thưa quý vị, Hà Nội và miền Bắc đã trải qua gần một tuần rét buốt và từ ngày hôm qua thì không khí lạnh mạnh lại được bổ sung thêm.
Dự báo là từ đêm nay thì sẽ là cao điểm rét đậm rét hại ở miền Bắc.
Vâng ạ, trời lạnh và khô cảm giác sẽ rất buốt và cóng.
Người dân cần chú ý giữ gìn sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Trong đó thì lưu ý giữ ấm vùng đầu, vùng bụng và bàn chân.
Trước khi ra khỏi nhà thì các bậc phụ huynh có thể liên lạc với nhà trường để nắm rõ các con có được nghỉ học vì nhiệt độ xuống thấp hay không. Trong đợt rét đậm rét hại này, ở khu vực Trung Du và vùng núi Bắc Bộ còn có khả năng xảy ra.
Băng giá và sương muối.
Quý vị hãy chú ý các biện pháp bảo vệ đàn gia súc gia cầm, che chắn giữ ấm chuồng trại.
Khi tham gia giao thông cũng cần phải chú ý tốc độ vừa phải, quan sát thận trọng vì đường cũng sẽ trơn trượt hơn, tầm nhìn hạn chế hơn.